Vào tối ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân phường Thanh Lương, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đã phong tỏa tạm thời ngõ 651 đường Minh Khai.
Sau khi ghi nhận 21 trường hợp dương tính với Covid liên quan đến công ty thực phẩm Thanh Nga.
Theo CDC Hà Nội, ca ghi nhiễm ghi nhận đầu tiên tại công ty trên là nữ, 21 tuổi, trú tại phường Văn Chương, Đống Đa, là thực tập sinh tại đơn vị này.
Trung tâm Y tế Hai Bà Trưng đã điều tra xác minh và lấy mẫu tổng số 30 trường hợp F1 của bệnh nhân.
Ngày 1 tháng 8, CDC Hà Nội xét nghiệm khẳng định thêm 20 nhân viên của công ty cung ứng thực phẩm này dương tính.
Chính quyền phong tỏa tạm thời khoảng 300 hộ với 1.000 nhân khẩu. Tổng số người liên quan trong khu vực ổ dịch khoanh vùng đã được lấy mẫu là 750, hiện chưa có kết quả.
Các hộ dân trong khu vực phong tỏa tạm thời được yêu cầu không ra khỏi nhà cho đến khi có thông báo mới.